Thưa quý vị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đang có chuyến thăm chính thức tại Liên bang Nga.
Và ngay sau khi kết thúc cuộc hội đàm với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko.
Chủ tịch Quốc hội đã gửi thư chúc mừng đội tuyển bóng đá nam, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Và đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Trong thư, Chủ tịch Quốc hội viết, tôi rất xúc động và tự hào khi đang có chuyến thăm chính thức.
Tại Liên bang Nga, được nghe tin đội tuyển bóng đá nam đã giành chức vô địch SEA Games 30.
Đây là tấm huy chương lịch sử của bóng đá Việt Nam kể từ khi thể thao Việt Nam hội nhập.
Với thể thao khu vực cách đây 30 năm.
Sea Games 30 đánh một dấu mốc quan trọng trên đấu trường thể thao khi đoàn thể thao Việt Nam.
Đạt thành tích cao, vượt xa sự kỳ vọng với 98 huy chương vàng.
Trong đó thật vui mừng khi cả hai đội tuyển bóng đá nữ và đội tuyển bóng đá nam của chúng ta.
Đều đạt huy chương vàng. Kết quả này làm nức lòng người hâm mộ Việt Nam.
Tôi nhiệt liệt chúc mừng các thành viên đoàn thể thao Việt Nam, đặc biệt là các huấn luyện viên.
Các vận động viên tham gia SEA Games 30 đóng góp vào kỳ SEA Games vô cùng thành công của nước nhà.
Sự quả cảm và tinh thần mạnh mẽ, ý chí kiên cường, sự tận tụy hết mình trong thi đấu của các cầu thủ.
Vận động viên sẽ được người hâm mộ nước nhà ghi nhận.